Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến khó lường, tỉnh Thừa Thiên Huế đang nghiên cứu áp dụng biện pháp buộc F0.
Mà không có chống chỉ định tiêm phòng COVID-19, nhưng từ chối tiêm vaccine phải tự chi trả phí điều trị.
Mới đây, tại kết luận cuộc họp trực tuyến để ra soát, đánh giá công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ông Nguyễn Văn Phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế, yêu cầu các huyện và thành phố Huế.
Tiếp tục giả soát, cập nhật số lượng người trên mười tám tuổi chưa tiêm vaccine mũi một trên địa bàn.
Đối với các trường hợp f không có chống chỉ định tiêm phòng covid mười chín nhưng từ chối không thực hiện tiêm vaccine.
Xem xét việc phải tự chi trả phí điều trị.
Nói thêm điều này tại buổi đối thoại, nắm bắt cơ hội và thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
do Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức.
Và sáng 16 tháng 12, ông Nguyễn Thanh Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh cho biết.
Đây mới chỉ là chủ trương để các sở, ban ngành nghiên cứu. Sắp tới tỉnh sẽ ban hành chính sách cụ thể.
Tuy nhiên, đó là một thông điệp gửi đến cộng đồng người dân để cùng tham gia tiêm vaccine.
Ông Bình cho biết, quá trình tiêm chủng vaccine covid mười chín tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chưa ghi nhận trường hợp nào bị ảnh hưởng sau tiêm, đảm bảo an toàn.
Đặc biệt đối với trẻ từ 12 đến 17 tuổi thì việc tiêm vaccine đảm bảo an toàn đúng tiến độ.
Ông Bình nhấn mạnh, số liệu cho thấy tại tỉnh có khoảng 10% bệnh nhân covid mười chín chuyển nặng đã tiêm hai mũi.
Đa phần là chưa tiêm hoặc chỉ tiêm một mũi. Do vậy chúng ta mới thấy được hiệu quả của vaccine.
Tiêm vaccine cần có sự hợp tác, ủng hộ, ý thức trách nhiệm của từng người dân.
Việt Nam cũng như toàn thế giới đang đẩy mạnh tiêm vaccine để đảm bảo miễn dịch cho từng cá nhân.
Miễn dịch cộng đồng.
Vậy nên không thể lấy lý do này, lý do kia để không tiêm.
Bộ Y tế quy định khoảng cách tiêm mũi ba là ít nhất 6 tháng kể từ ngày tiêm mũi thứ hai hoặc mũi bổ sung.
Nhóm được ưu tiên là người có bệnh nền, cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Trao đổi về thời gian ít nhất 6 tháng để tiêm mũi ba, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược tp hcm cho rằng.
Có thể ưu tiên rút ngắn thời gian tiêm mũi nhắc lại cho người cao tuổi hoặc người bị bệnh nền.
Bởi vì những người này vốn có miễn dịch ban đầu không tốt.
Ngoài ra, họ cũng dễ bị suy giảm năng lực miễn dịch theo thời gian.
Vì vậy, thời gian tiêm mũi nhắc lại ngắn hơn vẫn có thể mang lại lợi về mặt miễn dịch.
So với tiêm cho người trẻ tuổi hơn và khỏe hơn.
Bên cạnh đó, nhóm người cao tuổi có bệnh nền cũng có nguy cơ bị chuyển nặng.
Và tử vong cao hơn khi mắc covid mười chín.
Do đó dù mũi nhắc lại chưa đáp ứng miễn dịch tối đa.
Thì lợi ích giảm chuyển nặng và tử vong vẫn rất xứng đáng, Phó giáo sư Dũng nói.
Ngoài ra, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Thời gian tiêm mũi nhắc cũng phụ thuộc vào loại vaccine.
Vaccine có hiệu lực tốt như Pfizer, Moderna, AstraZeneca.
Nên tiêm mũi nhắc lại sau 6 tháng tiêm liều cơ bản đối với người trẻ không bị bệnh nền.
Nhưng vaccine có hiệu lực bảo vệ thấp hơn như Johnson Johnson hay Verocell.
Có thể tiêm nhắc lại sau khoảng thời gian ngắn hơn.
Ví dụ ở Mỹ, mũi nhắc lại được tiêm sau 6 tháng khi tiêm vaccine Pfizer và Moderna.
Với vaccine Janssen của Johnson Johnson, thời gian của mũi tiêm nhắc là 2 tháng.
Singapore tiêm mũi ba vào 5 tháng sau khi hoàn thành hai mũi vaccine mRNA Pfizer và Moderna.
Và tiêm mũi ba với vaccine mRNA trong vòng 3 tháng sau tiêm hai liều Verocell.
Việc rút ngắn thời gian mũi tiêm nhắc lại cho người trẻ tuổi không có lợi.
Lý do là họ có thể đáp ứng miễn dịch tương đối đầy đủ, ít có nguy cơ chuyển nặng, tử vong khi mắc covid mười chín.
Trong khi đó, đáp ứng miễn dịch cho mũi nhắc lại không được tối ưu.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng nói thêm.
Đồng tình với quan điểm này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Cũng cho rằng các địa phương cần linh hoạt trong việc cân đổi thời gian và tổ chức tiêm mũi ba cho người dân.
Tùy theo tình hình dịch, chúng ta có thể linh hoạt tiêm mũi ba, cách liều cơ bản từ 3 đến 6 tháng.
Tất cả là vì bảo vệ người có nguy cơ cao, bác sĩ Khanh chia sẻ.
Vấn đề đáng lo ngại hiện nay là vẫn có quá nhiều người từ chối tiêm vaccine hoặc không có điều kiện tiếp cận vaccine.
Ngoài ra, chính nhân viên y tế ở các điểm tiêm cũng từ chối tiêm vaccine cho nhiều trường hợp vì khâu sàng lọc quá cứng nhắc, bác sĩ Khanh chia sẻ.
Người càng cao tuổi thì sau khi tiêm vaccine càng ít xuất hiện phản ứng phụ hơn so với người trẻ.
Dĩ nhiên vẫn có trường hợp gặp tác dụng sau tiêm nhưng không đáng lo ngại so với hiệu quả phòng bệnh của vaccine, bác sĩ nói thêm.
Tin tức tiếp theo đến từ thành phố Hoa Phượng Đỏ, Hải Phòng.
Thành phố Hải Phòng đang tìm mọi cách khuyến khích người dân chủ động tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong điều kiện dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, số ca nhiễm tăng cao, đồng thời.
Chủ tịch Ubnd thành phố, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng yêu cầu.
Đối với các f trước đó không chịu tiêm vaccine.
Sẽ phải tự chi trả chi phí điều trị.
Đây được xem là biện pháp cứng rắn để người dân đi tiêm vaccine đầy đủ bảo vệ cho chính mình và cộng đồng.
Chủ trì hội nghị trực tuyến về công tác phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào sáng nay ngày 11 tháng 12.
Chủ tịch UBND thành phố, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hải Phòng Nguyễn Văn Tùng khẳng định.
Thành phố đủ vaccine để tiêm phòng dịch covid mười chín.
Do đó yêu cầu tất cả các quận huyện, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố tổng hợp các trường hợp chưa tiêm phòng vaccine.
Báo cáo Sở Y tế, Sở Y tế hoàn thành việc tiêm phòng vaccine trong tháng 12 năm 2021.
Các doanh nghiệp dừng việc tiếp nhận lao động chưa được tiêm vaccine.
Đối với người không thực hiện việc tiêm vaccine, nếu không may mắc COVID-19 sẽ phải tự chi trả chi phí điều trị.
Các quận huyện tích cực chủ động thực hiện cách ly F1 và điều trị F tại nhà.
Chủ tịch ubnd tp kêu gọi người dân mua test thử để tự xét nghiệm.
Máy đo nồng độ oxy chủ động kiểm tra sức khỏe của mình.
Các doanh nghiệp bố trí khu cách ly.
các doanh nghiệp bố trí khu cách ly f một và điều trị f tại đơn vị
Trạm y tế lưu động được thành lập là trên nguyên tắc để điều trị F tại nhà.
Do đó phải công khai số điện thoại của đội ngũ y tế bác sĩ để người dân thuận lợi liên lạc.
Khi cách ly F1 và điều trị F tại nhà.
Chủ tịch ubnd tp cũng thống nhất việc thành lập các trạm y tế lưu động.
Tại các khu công nghiệp, doanh nghiệp trên địa bàn quận huyện.
Đồng thời, giao ngành y tế phối hợp với quận huyện trong việc luân chuyển bình oxy.
Mua vật tư tiêu hao, đề xuất phương án điều phối xe cấp cứu.
Công ty môi trường có phương án thu gom rác khi cách ly F1 và điều trị F tại nhà.
Thành phố sẽ xem xét phương án xây dựng bệnh viện giã chiến để điều trị F có bệnh nền.
Hoặc F có triệu chứng tăng nặng.
Bộ Y tế quy định khoảng cách tiêm mũi ba là ít nhất 6 tháng kể từ ngày tiêm mũi thứ hai hoặc mũi bổ sung.
Nhóm được ưu tiên là người có bệnh nền, cần chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên.
Người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân covid mười chín, nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Trao đổi về thời gian ít nhất 6 tháng để tiêm mũi ba, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng có thể ưu tiên rút ngắn thời gian tiêm mũi nhắc lại.
Cho người cao tuổi hoặc người bị bệnh nền, bởi vì những người này vốn có miễn dịch ban đầu không tốt.
Ngoài ra, họ cũng dễ bị suy giảm năng lực miễn dịch theo thời gian, vì vậy thời gian tiêm mũi nhắc lại ngắn hơn.
Vẫn có thể mang lại lợi về mặt miễn dịch so với tiêm cho người trẻ tuổi hơn và khỏe hơn.
Bên cạnh đó, nhóm người cao tuổi có bệnh nền cũng có nguy cơ bị chuyển nặng và tử vong cao hơn khi mắc covid mười chín.
Do đó, dù mũi nhắc lại chưa đáp ứng miễn dịch tối đa, thì lợi ích giảm chuyển nặng và tử vong vẫn rất xứng đáng.
Phó giáo sư Dũng nói.
Ngoài ra, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, thời gian tiêm mũi nhắc cũng phụ thuộc vào loại vaccine.
Vaccine có hiệu lực tốt như Pfizer, Moderna, AstraZeneca nên tiêm mũi nhắc lại sau 6 tháng tiêm liều cơ bản.
Đối với người trẻ không bị bệnh nền.
Nhưng vaccine có hiệu lực bảo vệ thấp hơn như Johnson Johnson hay Verocell có thể tiêm nhắc lại sau khoảng thời gian ngắn hơn.
Ví dụ ở Mỹ, mũi nhắc lại được tiêm sau 6 tháng khi tiêm vaccine Pfizer và Moderna.
Với vaccine Janssen của Johnson Johnson, thời gian của mũi tiêm nhắc là 2 tháng.
Singapore tiêm mũi ba vào 5 tháng sau khi hoàn thành hai mũi vaccine mRNA Pfizer và Moderna.
Và tiêm mũi ba với vaccine mRNA trong vòng 3 tháng sau tiêm hai liều Verocell.
Việc rút ngắn thời gian mũi tiêm nhắc lại cho người trẻ tuổi không có lợi.
Lý do là họ có thể đáp ứng miễn dịch tương đối đầy đủ, ít có nguy cơ chuyển nặng, tử vong khi mắc covid mười chín.
Trong khi đó, đáp ứng miễn dịch cho mũi nhắc lại không được tối ưu.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng nói thêm.
Đồng tình với quan điểm này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Cũng cho rằng các địa phương cần linh hoạt trong việc cân đối thời gian và tổ chức tiêm mũi ba cho người dân.
Tùy theo tình hình dịch, chúng ta có thể linh hoạt tiêm mũi ba, cách liều cơ bản từ 3 đến 6 tháng.
Tất cả là vì bảo vệ người có nguy cơ cao, bác sĩ Khanh chia sẻ.
Vấn đề đáng lo ngại hiện nay là vẫn có quá nhiều người từ chối tiêm vaccine.
Hoặc không có điều kiện tiếp cận vaccine.
Ngoài ra, chính nhân viên y tế ở các điểm tiêm cũng từ chối tiêm vaccine cho nhiều trường hợp.
Vì khâu sàng lọc quá cứng nhắc, bác sĩ Khanh chia sẻ.
Người càng cao tuổi thì sau khi tiêm vaccine càng ít xuất hiện phản ứng phụ hơn so với người trẻ.
Dĩ nhiên vẫn có trường hợp gặp tác dụng sau tiêm nhưng không đáng lo ngại so với hiệu quả phòng bệnh của vaccine, bác sĩ nói thêm.